Mươi năm trước, địa bàn năm xã trong khu kinh tế quốc phòng của tỉnh Thừa Thiên Huế được coi là vùng đất chết.
Bởi nơi đây chịu ảnh hưởng của hậu quả chất độc hóa học do chiến tranh để lại rất nặng nề.
Đời sống nhân dân rất khó khăn.
Được giao nhiệm vụ giúp cho địa phương xây dựng cơ sở chính trị.
Củng cố quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế.
Mươi năm qua, các cán bộ nhân viên Đoàn Kinh tế Quốc phòng 92, Quân khu 4 đã triển khai nhiều mô hình.
Việc làm hiệu quả giúp dân xóa đói giảm nghèo, tạo sự khởi sắc mới nơi vùng biên A So A Lưới.
Từ một hộ nghèo, năm 2016, gia đình chị Căn Nhíp, xã A Đớt, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được Đoàn Kinh tế Quốc phòng 92 cấp bò giống, lợn, hỗ trợ cây giống để phát triển chăn nuôi.
Trồng trọt và hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc.
Nhờ vậy, đến nay, gia đình chị Căn Nhíp đã trở thành một hộ.
Có điều kiện kinh tế khá của xã A Đớt.
Giúp đỡ nhiều gia đình mẹ Nhịp hộ nghèo mai một là giàu sang hơn.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 92 đã góp phần phát triển hạ tầng kinh tế huyện một cách bền vững.
Và đặc biệt là góp phần hoàn thiện hệ thống chính trị.
Thực hiện chức năng.
Nhiệm vụ trên địa bàn năm xã của vùng biên giới A Sô, A Lưới.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 92 đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Triển khai các công trình, dự án điện, đường, trường, trạm, khai hoang canh tác thủy lợi.
Nước sạch, trồng và bảo vệ rừng để thúc đẩy phát triển kinh tế hộ gia đình và nhân rộng trên địa bàn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, sự chỉ huy điều hành của Đảng ủy, chỉ huy đoàn.
Thì các cái mô hình nhân rộng mô hình xóa đói giảm nghèo của đoàn đã được thực hiện một cách có hiệu quả.
Có nhiều mô hình đã phát huy tốt trong địa bàn dân cư, từng bước phát triển được kinh tế hộ gia đình.
Và làm tốt được cái chức năng xóa đói giảm nghèo cho nhân dân đồng bào dân tộc.
Từ kết quả nhân rộng các mô hình xóa đói giảm nghèo trên địa bàn.
đến nay đoàn kinh tế quốc phòng chín mươi hai đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương
Đã giúp các địa phương giảm tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo đa chiều.
Xuống còn 23,5% so với năm 1999 là 58.
Và điều quan trọng hơn là tình hình chính trị ở các địa bàn xã vùng biên được củng cố, tăng cường.
Thế trận quốc phòng an ninh trên địa bàn luôn được giữ vững.